Ngân hàng Nhà nước trong thời gian tới sẽ tập trung vấn đề hỗ trợ vốn và điều kiện về nguồn lực để giúp người dân nhanh chóng khôi phục lại sản xuất.
Bằng việc khoanh lại, hoãn, giãn những khoản nợ cũ mà bà con chưa có điều kiện trả nợ.
Cho vay mới với mức lãi suất ưu đãi, lãi suất thấp đối với bà con bị thiệt hại do bão lũ.
Các ngân hàng đến nay đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ 262 tỷ đồng, miễn giảm lãi vay cho dư nợ 31.958 tỷ đồng, cho vay mới 8.375 tỷ đồng.
Riêng hệ thống ngân hàng chính sách xã hội đang thực hiện thủ tục khoanh nợ 86 tỷ đồng, xóa nợ 470 triệu đồng.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước đẩy mạnh việc ủy thác nguồn vốn từ ngân sách địa phương qua Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Để bổ sung nguồn vốn cho vay hộ nghèo, các đối tượng chính sách xã hội trên địa bàn.
Tạo điều kiện cho người dân tiếp cận dễ dàng với nguồn vốn tín dụng ngân hàng phục vụ sản xuất kinh doanh.
Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị Bộ Tài chính hướng dẫn cân đối nguồn hỗ trợ ngân sách cho các địa phương miền Trung và Tây Nguyên.
Để thực hiện khoanh nợ theo Nghị định số 55 năm 2015 và Nghị định số 116 năm 2018.
Đồng thời đề nghị Bộ Xây dựng nghiên cứu sửa đổi chính sách cho vay xây nhà phòng tránh bão lũ.